Chuyển sang tin tức khác, thưa quý vị, lễ tưởng niệm đồng bào và cán bộ chiến sĩ hy sinh tử vong trong đại dịch COVID-19.
Sẽ được Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phối hợp với Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức vào lúc 20 h ngày hôm nay, ngày 19.
Điểm cầu chính tại Hội trường Thống nhất Tp hcm và điểm cầu phụ tại Công viên Thống nhất Hà Nội.
Nhiều hoạt động trang trọng và ý nghĩa sẽ được tổ chức để chúng ta cùng thể hiện lòng tưởng niệm, cùng hồi hướng đến những người xấu số đã mất trong đại dịch.
Thành phố Hồ Chí Minh vận động người dân tắt đèn, thắp nến vào lúc 20 giờ 30 phút tại những khu vực công cộng, phố đi bộ, khu dân cư và tại nhà để tưởng niệm các nạn nhân.
Lãnh đạo Sở Y tế tp Hcm cho biết, tính đến hết ngày 16 tháng 11, cả nước đã có hơn 23.000 người mất vì đại dịch covid.

Là địa phương có số ca tử vong cao nhất cả nước, chiếm 74% với hơn 17.200 người.
Nạn nhân tử vong vì dịch bệnh ở đủ các loại tuổi khác nhau, trong đó tỷ lệ tử vong ở nữ cao hơn nam.
Từ 20 giờ tối nay, INTV cũng sẽ tiếp sóng trực tiếp chương trình này. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.